Sáng nay 28 tháng 11, Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng, Chủ tịch nước Trần Đại Quang, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc.
Cùng nhiều lãnh đạo cấp cao của Đảng, Nhà nước, Quốc hội, Chính phủ Việt Nam đã tới Đại sứ quán Cuba.
Tại Hà Nội, viếng và ghi sổ tang tưởng niệm đồng chí Fidel Castro, nguyên bí thư thứ nhất.
Ban chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba, nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng.
Nước Cộng hòa Cuba, lãnh tụ của nhân dân Cuba anh em. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng bày tỏ sự đau buồn và niềm tiếc thương vô hạn đối với đồng chí Fidel Castro Ruz, lãnh tụ của nhân dân Cuba anh em, nhà.

Công bằng, văn minh, dân chủ, phồn vinh và hạnh phúc. Đồng chí là lãnh tụ cách mạng Cuba và cũng là người đồng chí anh em thân thiết của lãnh đạo và nhân dân Việt Nam, luôn sát cánh cùng Việt Nam trong những năm tháng gian khổ của cuộc đấu tranh giành độc lập, thống nhất Tổ quốc, cũng như trong công cuộc xây dựng và bảo vệ đất nước ngày nay. Tổng Bí thư Nguyễn Phú Trọng gửi lời chia buồn sâu sắc tới Đảng, Nhà nước, nhân dân Cuba và gia quyến đồng chí Fidel Castro và khẳng định tình đoàn.
Chiến đấu kiên định với những người cộng sản và nhân dân Cuba anh em sẽ mãi mãi bền vững.
Tiếp đó, Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã đến đặt vòng hoa viếng và ghi sổ tang tưởng niệm lãnh tụ Fidel Castro.
Vòng hoa của đoàn mang dòng chữ Chủ tịch nước Cộng hòa xã hội Chủ nghĩa Việt Nam Trần Đại Quang kính viếng.
Xúc động và đau buồn sâu sắc được tin đồng chí Fidel Castro, vị lãnh tụ của nhân dân Cuba.
Nhà lãnh đạo kiên cường, quả cảm của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế đã từ trần.
Chủ tịch nước Trần Đại Quang đã ghi vào sổ tang.
Đồng chí Fidel là người bạn lớn, người đồng chí, anh em gần gũi và thân thiết của lãnh đạo.
Và nguyên lãnh đạo Đảng, Nhà nước, nhân dân Việt Nam trong suốt 50 năm qua.
Lòng nhiệt huyết luôn cháy bỏng và khí phách hào sảng của lãnh tụ Fidel ghi dấu ấn sâu sắc.
Không chỉ với những người đã từng vinh dự được tiếp xúc với đồng chí, trong đó có cá nhân tôi.
Mà còn in đậm trong tâm trí của người dân Việt Nam qua câu nói bất hủ.
Vì Việt Nam, Cuba sẵn sàng hiến dâng cả máu của mình.
Đảng, Nhà nước và nhân dân Việt Nam khẳng định tình đoàn kết trước sau như một đối với cách mạng Cuba.
Quyết tâm làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đoàn kết anh em đặc biệt, hợp tác toàn diện.
Hoàn toàn tin cậy lẫn nhau giữa Đảng, Nhà nước và nhân dân hai nước.
Sáng nay, đặt vòng hoa viếng Chủ tịch Cuba Fidel Castro, Thủ tướng Nguyễn Xuân Phúc chia sẻ với nhân dân Cuba.
Nỗi đau thương to lớn trước sự ra đi của đồng chí Fidel.
Người anh hùng dân tộc Cuba. Thủ tướng khẳng định tình đoàn kết và sự ủng hộ trước sau như một.
Của nhân dân Việt Nam đối với nhân dân Cuba anh em và quyết tâm làm sâu sắc hơn nữa mối quan hệ đặc biệt giữa hai nước.
Ghi trong sổ tang, Thủ tướng cho biết vô cùng xúc động và đau buồn trước sự ra đi của đồng chí Fidel Castro.
Lãnh tụ lịch sử và huyền thoại của Cuba, nhà lãnh đạo kiên cường và quả cảm của phong trào cộng sản và công nhân quốc tế.
Thay mặt Chính phủ và nhân dân Việt Nam, chúng tôi gửi đến Chính phủ.
Nhân dân Cuba anh em.
Và gia quyến đồng chí Fidel lời chia buồn sâu sắc nhất.
Thủ tướng bày tỏ tin tưởng chắc chắn rằng với ý chí cách mạng kiên cường được lãnh tụ Fidel hun đúc.
Nhân dân Cuba sẽ tiếp tục vững bước trên con đường bảo vệ vững chắc độc lập, chủ quyền.
Và xây dựng thành công chủ nghĩa xã hội trên đất nước Cuba tự do và tươi đẹp.
Thay mặt chính phủ và nhân dân Cuba, Đại sứ Cuba tại Việt Nam Herminio López Díaz.
Đã bày tỏ sự cảm ơn chân thành đối với tình cảm mà Đảng, Nhà nước, Chính phủ và nhân dân Việt Nam.
Đã dành cho Chủ tịch Cuba Fidel Castro.
Cũng trong chiều nay, đồng chí Hoàng Trung Hải, Ủy viên Bộ Chính trị, Bí thư Thành ủy Hà Nội.
Dẫn đầu đoàn lãnh đạo thành phố Hà Nội đến Đại sứ quán Cuba tại Việt Nam.
Viếng và ghi sổ tang cựu chủ tịch Fidel Castro.
Nội dung sổ tang có đoạn viết: vô cùng thương tiếc đồng chí Fidel Castro.
Nguyên bí thư thứ nhất Ban Chấp hành Trung ương Đảng Cộng sản Cuba.
Nguyên Chủ tịch Hội đồng Nhà nước và Hội đồng Bộ trưởng nước Cộng hòa Cuba.
Lãnh tụ kiệt xuất của nhân dân Cuba anh em, nhà cách mạng lỗi lạc của các dân tộc Mỹ Latin.
Và phong trào đấu tranh vì độc lập, tự do và tiến bộ xã hội trên toàn thế giới.
Thay mặt Đảng bộ, chính quyền và nhân dân thủ đô Hà Nội.
Đồng chí Hoàng Trung Hải gửi đến Đảng Cộng sản Cuba, Nhà nước, Chính phủ Cuba.
Thành ủy La Habana, nhân dân Cuba và gia quyến đồng chí Fidel Castro lời chia buồn sâu sắc nhất.
Đồng thời khẳng định thành phố Hà Nội sẽ tiếp tục nỗ lực đưa mối quan hệ đặc biệt.
Và mẫu mực Việt Nam Cuba nói chung, Hà Nội La Habana nói riêng.
Ngày càng sâu sắc, phục vụ đắc lực cho sự nghiệp cách mạng hai nước.